Công ty đặt xe công nghệ Grab và hãng sản xuất xe ô tô Hyundai của Hàn Quốc vừa giới thiệu dịch vụ GrabCar Electric tại Indonesia nhằm hỗ trợ chương trình phát triển xe điện của chính phủ nước này.
Mẫu xe điện này được trang bị pin dung lượng 38 kW cho phép di chuyển quãng đường 380 km. GrabCar elektrik pada Senin di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten merupakan upaya Grab mendukung penggunaan kendaraan listrik sebagai solusi mengurangi polusi udara. Grab và Hyundai nhắm mục tiêu vận hành 500 xe điện tại Indonesia trong năm nay.
Trong giai đoạn đầu, dịch vụ xe điện này sẽ được cung cấp tại sân bay quốc tế Soekarno Hatta ở ngoại ô Jakarta. Acara yang dihadiri Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi itu sekaligus menandai operasionalisasi resmi Hyundai dalam layanan kendaraan listrik di tanah air. Giới chức Indonesia khẳng định đây là một bước đi nữa tiến tới mục tiêu sở hữu 2 triệu xe điện vào năm 2025. President of Grab Indonesia
Trong khi đó, đại diện Grab cho biết đây là động thái thực hiện cam kết của hãng nhằm hỗ trợ hệ sinh thái xe điện tại Indonesia.
Năm ngoái, Hyundai đã ký một thỏa thuận đầu tư trị giá 1,55 tỷ đô la Mỹ với chính phủ Indonesia nhằm xây dựng một cơ sở sản xuất ô tô có công suất 250.